Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Uông Bí khởi tố vụ án hình sự làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người. Trước đó ngày 24 tháng 6, trên địa bàn tỉnh Quảng Ninh phát sinh 2 ca bệnh COVID-19 trong cộng đồng liên quan đến chuyến xe khách chạy tuyến Thành phố Hồ Chí Minh Hải Phòng. Xe khách mang biển kiểm soát 15B03684 và xe khách chạy tuyến Quảng Bình Quảng Ninh biển kiểm soát 37B01979. Sau khi tiếp nhận thông tin,
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Để đảm bảo công tác phòng chống dịch COVID-19 và thực hiện nghiêm chỉ thị 16 trên địa bàn thành phố Vinh.
Công an tỉnh Nghệ An và các lực lượng chức năng đã bố trí chốt trực kiểm soát người ra vào thành phố Vinh ở 13 điểm cửa ngõ thành phố.
Giữa thời tiết nắng nóng gay gắt của miền Trung, vượt qua mọi thiếu thốn về vật chất, trở ngại về thời tiết.
Lực lượng tuyến đầu vẫn kiên trì bám chốt, quyết tâm hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao để đẩy lùi dịch bệnh.
Giờ trưa, thời tiết nắng như thiêu như đốt.
Thế nhưng các lực lượng công an, quân sự, đoàn viên thanh niên vẫn bám trụ các chốt kiểm soát để phòng chống dịch.
Tại chốt kiểm soát cầu Bến Thủy nối tỉnh Nghệ An và Hà Tĩnh, đây là một trong những chốt quan trọng.
Cán bộ chiến sĩ đã phải làm việc liên tục để kiểm soát người ra vào vùng dịch. Với tinh thần của thanh niên là đâu cần thanh niên.
Có đâu khó của thanh niên quyết tâm hết mình tham gia vào mọi mặt trận để cùng chung sức chung lòng đẩy lùi dịch bệnh Covid-19. Nhiệt độ ở trong nhà nó thường thường khoảng 35 độ thì nhiệt độ ngoài trời nó nằm cỡ khoảng 42 đến 43.
Dù là nắng nhưng mà anh em cũng rất là cũng vì nhiệm vụ trách nhiệm cho nên là anh em cũng phải cố gắng để hoàn thành cái nhiệm vụ chốt chặn.
Còn tại chốt kiểm soát thuộc xã Hưng Hòa, thành phố Vinh nằm giữa một cánh đồng.
Chiếc lều bạt giã chiến là nơi duy nhất để các chiến sĩ nghỉ ngơi trong những phút ít ỏi.
Thấu hiểu được sự vất vả của lực lượng chốt chặn.
Nhiều người dân thành phố Vinh đã mang tặng những chai nước mát.
Suất cơm nghĩa tình để góp phần động viên các chiến sĩ hoàn thành tốt nhiệm vụ. Thương các đồng chí giữa nắng giữa mưa, trưa nay sáng nay cũng đã đến ủng hộ, đồng hành cùng với các ủng.
Công an tỉnh Nghệ An đã chỉ đạo phòng hậu cần bố trí 40 hệ thống lều bạt đủ tiêu chuẩn.
Tại các chốt trên địa bàn thành phố Vinh, huyện Diễn Châu, Nam Đàn, Thanh Trương.
Tại một số điểm chốt trọng điểm, các container có lắp đặt điều hòa.
Đã được bố trí để cán bộ chiến sĩ tranh thủ nghỉ ngơi khi giao ca.
Các phương tiện đi qua lại địa bàn thành phố Vinh rất là đông.
Và cho nên là nó dẫn đến là nếu nó không làm nhanh thì nó sẽ ách tắc cục bộ về cái giao thông.
Và nó ảnh hưởng đến cái chúng ta phải thực hiện cái mục tiêu kép là vừa phát triển kinh tế xã hội.
Nhưng cũng vừa phòng chống dịch.
Cuộc chiến với dịch Covid-19 tại Nghệ An dự báo sẽ còn kéo dài và còn nhiều khó khăn.
Tuy nhiên, các lực lượng chiến sĩ tuyến đầu vẫn luôn khắc phục mọi khó khăn, vất vả, trở ngại của thời tiết.
Kiên trì bám chốt ngày đêm với quyết tâm đẩy lùi dịch bệnh.
Quý vị đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới và ngay bây giờ sẽ là mục điểm báo.
Thưa quý vị, sau cuộc họp khẩn, Hội đồng Đạo đức Quốc gia thống nhất triển khai tiêm giai đoạn 3 vaccine Nanocovax.
Trên 13.000 người, hoàn tất giữa tháng 8. Và thông tin này được đăng tải trên báo Công an Nhân dân.
Số ra sáng ngày hôm nay.
Hội đồng Đạo đức Quốc gia thống nhất đánh giá vaccine Nanocovax an toàn, bước đầu có tính sinh miễn dịch.
Tuy nhiên, để đánh giá hiệu lực bảo vệ cần thêm thời gian và số lượng mẫu, đặc biệt là kết quả đánh giá trong phòng thí nghiệm.
Sau khi xem xét, Bộ Y tế thống nhất với Viện Pasteur Tp hcm và Học viện Quân y.
Đẩy nhanh tốc độ thử nghiệm trên toàn bộ 13 tình nguyện viên.
Hoàn tất mũi 1 trước ngày 15 tháng 7 và xong mũi 2 trước ngày 15 tháng 8.
Trong tháng 8 phải có dữ liệu báo cáo về Bộ Y tế.
Và số lượng 13.000 tình nguyện viên đã được chuẩn bị xong.
Trong đó thì tỉnh Hưng Yên là 4.000 tình nguyện viên, tỉnh Long An là 2.000 người và Tiền Giang 6.000 người.
Khu vực phía Bắc do Học viện Quân y phụ trách nghiên cứu, phía Nam là do Viện Pasteur chịu trách nhiệm.
Theo kế hoạch, phải tới tháng 2 năm 2022 mới hoàn thiện các kết quả giai đoạn 2.
Tuy nhiên hiện nay, việc thử nghiệm lâm sàng giai đoạn 3 của ứng viên vaccine Nanocovax đã và đang được thực hiện.
Sau khi Bộ Y tế phê duyệt thử nghiệm giai đoạn 3 vào ngày 11 tháng 6.
Cũng liên quan đến vaccine phòng COVID-19, báo Tuổi Trẻ Online thông tin như sau.
Đó chính là Nhật sẽ tiếp tục viện trợ cho Việt Nam 1 triệu liều vaccine AstraZeneca.
Theo thông tin từ Đại sứ quán Nhật Bản.
Tại Việt Nam và Bộ Y tế Việt Nam vào ngày 25 tháng 6.
Tại buổi họp báo, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Nhật Bản ông Motegi Toshimitsu thông báo.
Nhật Bản sẽ viện trợ không hoàn lại cho Việt Nam thêm 1 triệu liều vaccine ngừa COVID-19 nhãn hiệu là AstraZeneca.
Như vậy, bên cạnh lô vaccine 1 triệu liều đã về Việt Nam vào ngày 16 tháng 6.
Thì sẽ thêm 1 triệu liều phía Nhật Bản cam kết viện trợ vào sáng nay.
Tổng số vaccine Nhật Bản tặng là 2 triệu liều.
Trước đó thì lô vaccine về Việt Nam vào ngày 16 tháng 6 đã được phân bổ phần lớn.
Cho thành phố Hồ Chí Minh.
Bộ Y tế cũng đặt mục tiêu tiêm chủng ngừa COVID-19 cho 70% dân số.
Đặt miễn dịch cộng đồng chậm nhất là trong 6 tháng đầu năm hai nghìn.
Còn trên báo Lao động số ra sáng ngày hôm nay đăng tải bài viết với nhan đề như sau.
Đó chính là đề xuất gói 27.600 tỷ đồng hỗ trợ đối tượng bị ảnh hưởng bởi dịch Covid-19.
Điều kiện phù hợp thực tế để người lao động được thụ hưởng.
nội dung bài viết đề cập là
Cập đến việc có 9,1 triệu người bị ảnh hưởng bởi đợt dịch COVID-19 thứ tư.
Trong đó 540.000 người đã mất hoặc thiếu việc làm.
Cơ sở sản xuất kinh doanh bị ảnh hưởng trực tiếp.
Hợp tác xã liên ngành bị ảnh hưởng.
Và trong bối cảnh dịch Covid-19 đang tác động sâu rộng đến đời sống và nhiều đối tượng xã hội.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đề xuất gói hỗ trợ gần 27.600 tỷ đồng.
Nhiều ý kiến cho rằng nội dung của gói hỗ trợ là rất tốt.
Nhưng đừng để chính sách không triển khai được trên thực tế.
Còn trao đổi với phóng viên của báo Lao Động thì bà Nguyễn Thị Lan Hương.
Nguyên Viện trưởng Viện Khoa học Lao động Xã hội cho rằng.
Lâu nay, nhiều chính sách gói hỗ trợ không đi vào đời sống do đưa ra quá nhiều điều kiện.
Và đối tượng thụ hưởng không đáp ứng được.
Bà Hương cho rằng chính sách tốt chỉ khi bỏ bớt điều kiện, làm phải nhanh, triển khai rộng.
Xác định đối tượng nào cần hỗ trợ là nhiều nhất.
Bà Hương đặc biệt lưu ý thị trường lao động phải để ý ở.
Đầu đến chứ không phải là đầu đi.
Ví dụ như người lao động từ Thanh Hóa và Thành phố Hồ Chí Minh làm việc.
Thì chính sách hỗ trợ phải ở tp hcm.
Bên cạnh đó cũng nên đưa thêm phần mềm quản lý lao động.
Để sau này đánh giá tác động cho chính xác.
Thông tư giảm phí lệ phí nhằm góp phần hỗ trợ tháo gỡ khó khăn.
Cho sản xuất kinh doanh bị ảnh hưởng bởi đại dịch covid mười chín.
Thời gian giảm phí, lệ phí sẽ áp dụng từ ngày 1 tháng 7 năm 2021.
Đến hết ngày 31 tháng 12 năm hai nghìn.
Với số giảm từ phí lệ phí 6 tháng ước là khoảng 1.000 tỷ đồng.
Và thông tin này được đăng tải trên báo Kinh tế và Đô thị.
Căn cứ quy định pháp luật phí và lệ phí, Bộ Tài chính đã phối hợp.
Với các bộ, cơ quan ngang bộ xây dựng và ban hành thông tư số 47.
Vào ngày 24 tháng 6 năm 2021 quy định giảm mức thu 30 khoản phí lệ phí.
Nhằm hỗ trợ tháo gỡ khó khăn cho đối tượng.
Chịu ảnh hưởng bởi dịch covid mười chín.
Trong đó 29 khoản phí lệ phí đã giảm trong năm 2020 và 6 tháng đầu năm 2021.
Và bổ sung giảm thêm mức thu một khoản phí trong lĩnh vực nông nghiệp.
Với nhiều mức giảm cao như giảm 50% mức thu 20 trên 22 khoản phí lệ phí trong lĩnh vực chứng khoán, giảm 50% mức phí thẩm định dự án đầu tư xây dựng, giảm 30% mức thu phí.
trong lĩnh vực chứng khoán giảm năm mươi mức phí thẩm định dự án đầu tư xây dựng
giảm ba mươi mức thu phí sử dụng đường bộ đối với xe kinh doanh vận tải hành khách

Trong bối cảnh dịch bệnh diễn biến phức tạp, thành phố Hồ Chí Minh càng không thể lơ là kiểm soát.
Và đề nghị chính quyền thành phố, các ban ngành có đánh giá đúng về mức độ lây lan lúc này.
Để đưa ra các quyết sách kiểm soát tiếp theo.
Theo Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình, công tác phòng chống dịch của thành phố thời gian qua.
Đạt kết quả nhất định, tuy nhiên tình hình còn diễn biến phức tạp.
Các giải pháp trong chỉ thị 10 của Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
So với chỉ thị 16 của Thủ tướng tương tự, chỉ còn chợ là chưa cấm.
Phó Thủ tướng cho rằng thành phố Hồ Chí Minh tuyệt đối không chủ quan.
Dù chỉ thị số 10 của Ủy ban Nhân dân thành phố có tác dụng nhất định.
Vì dịch lây lan không chỉ diễn ra ở thành phố mà còn các địa phương khác.
Là không được chủ quan.
Và cái kết quả mình áp dụng cái chỉ thị 10 vừa qua đó.
Thì cũng đã có những cái tác dụng nhất định, đã có những cái phát huy kết quả nhất định.
Nhưng cái tình hình diễn biến vẫn còn quá phức tạp.
Và cũng có nhiều ý kiến đề nghị áp dụng biện pháp cao hơn.
Cho nó quyết liệt hơn nữa, toàn diện hơn nữa, triệt để hơn nữa.
Nhưng mà vẫn phải đảm bảo sản xuất.
Sau 29 ngày bùng phát dịch Covid-19.
Tình hình tại tp hcm còn phức tạp với nhiều bệnh nhân chưa rõ nguồn lây.
Các trường hợp này tiếp tục lây nhiễm cho người tiếp xúc gần.
Tạo thành cụm lây nhiễm phức tạp.
Tính đến chiều ngày 25 tháng 6.
thành phố ghi nhận tổng cộng hai ba trăm bốn mươi tám
Và đây là ngày thứ 9 liên tiếp số ca nhiễm tăng lên mỗi ngày ba con số.
Đặc biệt là 667 ca nhiễm trong ngày 25 tháng 6.
Cao nhất từ trước đến nay.
Mặc dù vậy có đến 538 trường hợp trong khu cách ly, khu phong tỏa.
Nên về cơ bản, thành phố vẫn đang kiểm soát được tình hình.
Trong bối cảnh chỉ còn 5 ngày nữa kết thúc giãn cách đợt 2 tại thành phố.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín thành phố yêu cầu sở ngành quận huyện.
Phải đánh giá lại việc triển khai và giải pháp.
Đề ra biện pháp quyết liệt hơn trong 5 ngày tới.
Chúng ta đã triển khai những biện pháp với các cái chỉ thị như thời gian vừa qua. Nhưng mà tại sao cái tình hình diễn biến dịch bệnh nó vẫn cứ tăng lên? Có cái thời điểm cao.

Nhưng bây giờ nó đã vượt tới là 600.
67 ca. Cho nên là bây giờ từng đơn vị, từng quận huyện các đồng chí ngồi đánh giá lại.
Và tăng cường các biện pháp quyết liệt hơn nữa.
Trong đó có cái xem xét và trong thời gian vừa qua.
Các cái khâu kiểm tra của chúng ta như thế nào, kiểm tra giám sát như thế nào.
Trong cái việc thực hiện triển khai các biện pháp đó.
Các biện pháp phòng chống dịch trên địa bàn của mình. Để.
Để ngày 30 tháng 6 chúng ta còn phải đánh giá lại.
Và xem coi có tiếp tục giãn cách xã hội hay không.
Đối với các phản ánh của địa phương về việc chậm kết quả test covid mười chín.
Lãnh đạo thành phố đề nghị Sở Y tế và HCDC.
Cần phân tích rõ các nguyên nhân trả chậm là do nhân lực hay năng lực xét nghiệm chậm.
Việc trả kết quả chậm cũng ảnh hưởng đến công tác chống dịch của địa phương.
Thì chúng ta cần phải có những cái biện pháp tăng cường, kể cả đội ngũ, kể cả các thiết bị. Còn nếu mà thông báo chậm thì cái này cái khâu tổ chức thực hiện chúng ta phải cố gắng là thông báo cho các địa phương. Hôm qua thì đồng chí Thắng, chủ tịch của Hóc Môn cũng đã phản ánh rồi.
Và một số nơi hôm nay cũng phát biểu.
Bên cạnh đó, thành phố cũng yêu cầu giải tán các khu tập trung đông người.
Công viên cổng bệnh viện, bến xe cổng doanh nghiệp.
Riêng chợ truyền thống sẽ tính toán và nghiên cứu mô hình luân phiên bán tại chợ.
Đối với chợ đầu mối, Sở Công Thương thành phố phải yêu cầu các hộ kinh doanh.
Ký cam kết thực hiện bộ tiêu chí an toàn chống dịch, nếu vi phạm sẽ bị dừng hoạt động.
Thưa quý vị, bản tin xin được tiếp tục với những tin tức về an ninh trật tự.
Thực hiện tháng cao điểm tấn công trấn áp tội phạm ma túy.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Bình Thuận.
Đã triệt phá thành công một tụ điểm ma túy phức tạp tại thị trấn Phú Long, huyện Hàm Thuận Bắc.
Qua công tác nghiệp vụ, phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Bình Thuận.
Phát hiện nhóm đối tượng tại địa bàn thị trấn Phú Long, huyện Hàm Thuận Bắc.
Móc nối với nhau hoạt động mua bán trái phép chất ma túy với số lượng lớn.
Ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Nên đã xác lập chuyên án để tập trung đấu tranh triệt phá.
Sau một thời gian theo dõi, đến tối ngày 24 tháng 6, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Đã phối hợp công an thị trấn Phú Long bắt quả tang Nguyễn Ngọc Tướng.
Sinh năm 1996 về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy, thu giữ khoảng 340 gram heroin.
Và 150 gram ketamine. Mở rộng điều tra, công an bắt giữ thêm tài xế xe ô tô 86A 09686.
Và Nguyễn Trí Tường, sinh năm 1996, trú tại Tiền Giang, khám xét khẩn cấp nơi ở của Tướng.
Lực lượng chức năng phát hiện Quỳnh Tường Huy đang sử dụng ma túy cùng Nguyễn Thị Ngọc Bích.
Sinh năm 1997, tiếp tục thu giữ 24 gram ma túy đá, một khẩu súng bắn đạn bi.
Hiện vụ việc đang được mở rộng điều tra.
Mới đây, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hcm phối hợp với Công an huyện Củ Chi.
Phá băng nhóm chuyên sử dụng bình xịt hơi cay và dụng cụ chích điện để cướp tài sản.
Các đối tượng trong băng nhóm gồm Lương Minh Khang, Hà Thị Kim Nguyên, Võ Minh Dương.
Cùng ngụ tp hcm, Nguyễn Minh Tuấn, ngụ tỉnh Tây Ninh và Lê Vũ Kiệt, ngụ tỉnh Tiền Giang.
Trước đó, rạng sáng ngày 20 tháng 6 năm 2021, các đối tượng dùng dụng cụ chích điện.
Và bình xịt hơi cay tấn công rồi vào nhà cướp ba điện thoại di động.
Một sợi dây chuyền vàng năm chỉ trị giá 35 triệu đồng và khoảng 18 triệu đồng tiền mặt.
Của một phụ nữ đang đứng nói chuyện với bạn trước nhà thuộc xã Tân Thạnh Đông, huyện Củ Chi.
Phòng cảnh sát hình sự công an thành phố phối hợp công an huyện Củ Chi khẩn trương truy xét.
Xác định các đối tượng đang lẫn trốn tại một khách sạn trên địa bàn huyện Hóc Môn và tiến hành bắt giữ.
Công an thu giữ một gói ni lông bên trong có chứa chất bột màu trắng và chất bột màu hồng.
Nghi là ma túy trong căn phòng của các đối tượng.
Tất cả các đối tượng trên đều nghiện ma túy, trong đó một số đối tượng có nhiều tiền án tiền sự.
Làm việc với công an, các đối tượng khai nhận từ đầu tháng 6 đến nay đã gây ra 6 vụ án.
Trong đó có một vụ xịt hơi cay một người phụ nữ trên đường Thoại Ngọc Hầu, quận Tân Phú.
Vào ngày 9 tháng 6 bị camera ghi hình lại và lan truyền trên mạng xã hội gây hoang mang dư luận vừa qua.
Thưa quý vị, thời gian qua đã có nhiều tổ chức cá nhân bằng nhiều hình thức đã cùng.

Những hoàn cảnh khó khăn do ảnh hưởng của dịch Covid-19.
Những ngày qua, Đoàn Thanh niên Công an Thành phố Hồ Chí Minh đã phối hợp với Văn phòng Hội đồng Giám mục Việt Nam.
Tổ chức nấu và phát 200 phần ăn trưa mỗi ngày cho người dân và cho những người ở tuyến đầu chống dịch.
Khi xe chở nguyên vật liệu chế biến thực phẩm vừa đến nơi tập kết.
Các bạn đoàn viên thanh niên công an thành phố và tình nguyện viên đã khẩn trương vận chuyển số nguyên liệu trên xe vào trong.
Để nhanh chóng chế biến cho kịp buổi trưa đang đến gần.
Cũng thịt cá, rau củ và có cả trái cây tráng miệng.
Mỗi suất ăn trưa được chuẩn bị đầy đủ chất dinh dưỡng này do đoàn viên thanh niên trẻ công an thành phố.
Cùng các mạnh thường quân phối hợp nấu hàng ngày.
Kinh phí thực hiện khoảng 50 triệu đồng do các đoàn viên thanh niên vận động.
Và được Văn phòng Hội đồng Giám mục Việt Nam ủng hộ tài trợ.
Một số nơi thì họ cũng có hỗ trợ người dân về nhu yếu phẩm.
Đường, gạo, nước tương gì đó, nhưng mà cái việc nấu nướng nó cũng trở nên khó khăn luôn.
Cái chương trình của mình là sẽ nấu cái phần ăn sẵn mang tới mọi người.
Và như các anh chị thấy thì cái bếp ở đây là cái bếp của văn phòng Hội đồng Giám mục Việt Nam.
Thì nó đủ lớn và nó cũng rất là sạch sẽ, rất là vệ sinh để đảm bảo được cái bữa ăn cho mọi người.
Vừa kết thúc đợt nấu tặng cho khu vực quận Gò Vấp.
Chương trình tiếp tục nấu mỗi ngày khoảng 200 suất ăn trưa.
Tặng bà con nghèo khu cách ly ở quận 3 và huyện Bình Chánh.
Trước mắt chương trình sẽ kéo dài đến cuối tháng 6.
Những chiến sĩ tình nguyện hành quân xanh công an thành phố Hồ Chí Minh.
Mặc dù đa phần là các nam chiến sĩ, nhưng các bạn làm việc phụ bếp và phối hợp rất nhịp nhàng.
Mọi người chia thành ca xoay tua mỗi ngày để vừa đảm bảo công việc chuyên môn, vừa tham gia hoạt động tình nguyện.
Ban Thường vụ Đoàn thành phố có phối hợp với Ban Chỉ huy chiến dịch hành quân xanh cấp thành.
Thì có trao tặng các dụng cụ phòng chống dịch.
Cũng như là các loại kính chắn giọt bắn.
Cũng như là các thiết bị, trang thiết bị cần thiết cho công tác phòng chống dịch.
Hỗ trợ cho lực lượng công an của quận 12 Gò Vấp.
Cũng như là các lực lượng tham gia tại các chốt phòng chống dịch.
Dịch Covid-19 đang diễn biến phức tạp.
Những ngày qua, những người công tác trong lực lượng tuyến đầu phòng chống dịch vô cùng khó khăn vất vả.
Cuộc sống của người dân gặp không ít khó khăn.
Những suất ăn trưa tuy nhỏ nhưng đã thể hiện được tình quân dân đoàn kết.
Và tinh thần tương thân tương ái của người dân thành phố Hồ Chí Minh.
Giúp nhiều người cảm thấy ấm lòng hơn trong những ngày bị cách ly và giãn cách xã hội.
Bác sĩ Trần Quốc Khánh, công tác tại Bệnh viện Việt Đức Hà Nội.
Trong nhiều năm qua đã tích cực chia sẻ kiến thức y khoa bổ ích.
Được yêu mến bởi đồng nghiệp, bệnh nhân và trên mạng xã hội.
Do đó, bộ sách vừa ra mắt của vị bác sĩ này đã nhanh chóng trở thành điểm sáng trên văn đàn.
Với lượng tiêu thụ ấn tượng và số tiền bán sách sẽ được quyên vào quỹ vaccine covid.
Bộ sách của bác sĩ Trần Quốc Khánh gồm hai quyển.
Nơi ánh sáng không bao giờ tắt và bác sĩ tốt nhất của nhà mình.
Nơi ánh sáng không bao giờ tắt, lần nhớ lại hành trình anh đến với ngành y.
Những trăn trở đắn đo và thăng trầm với nghề.
Trong khi đó, bác sĩ tốt nhất của nhà mình như cẩm nang nên có trong mỗi gia đình.
Qua những trang viết, bác sĩ Quốc Khánh chia sẻ kiến thức y học thường thức.
như cách phòng tránh ung thư bác sĩ tốt nhất của nhà mình

bác sĩ tốt nhất của nhà mình bác sĩ tốt nhất của nhà mình

Chế độ ăn uống tốt cho sức khỏe, những bài tập về xương khớp và cột sống.
Bộ sách đang là kỷ lục của nhà phát hành Thái Hà Books về doanh số.
Khi được lên kệ vào ngày 18 tháng 6.
Thì sau 2 ngày, 6.000 bộ in đã được tiêu thụ.
Bản thân là bác sĩ là mong muốn được chia sẻ những kiến thức.
Những cái trải nghiệm mà về trong quá trình.
Chữa bệnh, cứu người, những câu chuyện xúc động, những câu chuyện truyền cảm hứng.
Và những cái kiến thức sức khỏe thường thức cho cộng đồng.
Mặc dù là bác sĩ là hay chia sẻ sức khỏe trên cộng đồng, trên mạng xã hội.
Nhưng bác sĩ cũng chỉ dừng lại ở các lời khuyên.
Bác sĩ không bao giờ đưa ra phác đồ chữa trị cho bệnh nhân nào hết.
Mà thường bác sĩ chỉ khuyên là chúng ta nên ăn cái này tốt.
Chúng ta nên đi kiểm tra sức khỏe cái này, kiểm tra sức khỏe cái kia.
Còn là phác đồ chữa trị không bao giờ qua trang sách để truyền cảm hứng.
Để có thể các bạn ở đâu đó, ở rừng rừng sâu, ở đảo xa.
Có thể thông qua những câu chuyện này.
Để các bạn ấy có thể nuôi dưỡng được cái nghị lực, được cái giấc mơ của mình.
Và theo đuổi nó.
Vì thực sự là chúng ta không có gì là không làm được.
Miễn là đừng có đánh mất giấc mơ của đôi ta.
Một bản sách đặc biệt độc nhất bìa da, chạm khắc tên tác phẩm.
Tờ gác in thủy ấn họa và bụng cảnh sách mạ vàng.
Vừa được đấu giá trên trang cá nhân của bác sĩ Trần Quốc Khánh.
Kết quả bán được 50 triệu đồng.
Cùng đóng góp của mạnh thường quân 110 triệu đồng.
Sẽ được bác sĩ Quốc Khánh cùng Thái Hà Books.
Quyên vào quỹ vaccine covid mười chín.
Trong phần tiếp theo của chương trình.
Nhiều người khi tham gia giao thông vẫn bất chấp sự nguy hiểm của bản thân và những người khác.
Điều khiển xe vào đường ngược chiều.
Những bữa ăn miễn phí đã góp phần sẻ chia giúp đỡ người lao động nghèo tại Đà Nẵng vượt qua dịch bệnh.
Thưa quý vị, đi xe máy không đội mũ bảo hiểm.
Một nam sinh bất ngờ đâm mạnh vào chiếc xe ô tô chạy cùng chiều đang chuẩn bị rẽ phải.
Sau cú đâm mạnh, nam sinh văng lên vỉa hè rồi trượt dài hàng chục mét.
Sự việc xảy ra trên quốc lộ 38, đoạn qua huyện Duy Tiên, Hà Nam.
Thời điểm trên, một nam sinh không đội mũ bảo hiểm điều khiển xe máy lưu thông trên quốc lộ 38.
Hướng đi cao tốc Ninh Bình Cầu Rẽ.
Khi đi tới ngã ba thì bất ngờ đâm mạnh vào chiếc xe ô tô.
Chạy cùng chiều đang chuẩn bị rẽ phải.
Cú đâm mạnh khiến nam sinh văng lên vỉa hè.
Toàn bộ cảnh tượng này đã được camera hành trình ghi lại.
Được biết, do bị thương nặng, nạn nhân đã được đưa đi cấp cứu và hiện tình trạng đã ổn định.
Trong 3 tháng ra quân kiểm tra, Công an tp Hồ Chí Minh đã xử lý 14.230 trường hợp.
Xe mô tô không bảo đảm an toàn kỹ thuật.
Xe mô tô tự chế.
Xe thô sơ.
Xe cơ giới ba bánh.
Xe chở hàng bốn bánh.
Có gắn động cơ vi phạm pháp luật.
Từ ngày 1 tháng 3 đến hết ngày 14 tháng 6 năm 2021.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã kiểm tra phát hiện xử lý 14.230 trường hợp vi phạm.
Trong đó xe mô tô là 14.181 trường hợp.
Xe ba bánh là 49 trường hợp.
Tước quyền sử dụng giấy phép lái xe là 1.805 trường hợp.
Tạm giữ 5.919 phương tiện.
Nộp vào kho bạc nhà nước số tiền hơn 4,7 tỷ đồng.
Các lỗi vi phạm phổ biến gồm.
Không có giấy đăng ký xe.
Vi phạm quy định về gắn biển số.
Gắn biển số giả.
Chở hàng quá khổ.
Không có gương chiếu hậu.
Vi phạm các quy định về lắp thêm đèn xe.
Không có thắng còi đèn.
Không có bộ phận giảm thanh, giảm khói.
Và xe sản xuất lắp ráp trái quy định.
Thưa quý vị.
Tuyến đường Nguyễn Trãi, Hà Nội vốn được coi là huyết mạch của giao thông thủ đô.
Song khâu tổ chức giao thông trên tuyến đang tồn tại quá.
Nhiều bất cập trong suốt một thời gian dài.
Chỉ vì muốn nhanh hơn một vài phút.
Nhiều người khi tham gia giao thông đã bất chấp sự nguy hiểm của bản thân và những người khác.
Điều khiển xe vào đường ngược chiều.
Và đây cũng là một trong những nguyên nhân gián tiếp thúc đẩy các hành vi vi phạm giao thông.
Của người tham gia giao thông.
Và tình trạng này đang diễn ra phổ biến tại nhiều tuyến đường.
Gây xung đột và mất an toàn giao thông.
Tại các điểm mở quay đầu xe.
Và phóng viên ANTV đã có ghi nhận cụ thể ngay sau đây.
Tuyến đường Nguyễn Trãi, Hà Nội.
Vốn là tuyến đường huyết mạch, lưu lượng giao thông đông.
Song đã gặp phải không ít cản trở.
Bởi tuyệt chiêu đi ngược chiều thâm hậu của các phương tiện xe máy.
Một xe, hai xe.
Cứ thế nối đuôi nhau.
Bất chấp nguy hiểm băng cắt qua đường.
Nếu ai không làm chủ tốc độ.
Va chạm chắc chắn sẽ xảy ra.
Tôi làm đây cũng lâu rồi.
Nhưng mà cũng chứng kiến nhiều.
Những người thiếu ý thức.
Tham gia giao thông thì đi ngược chiều.
Vào những lối mở là gây tai nạn rất nhiều.
Khi có lực lượng chức năng ở đây.
Thì họ đi rất đúng, họ không đi.
Nhưng mà cứ vắng cái là lại.
Tình trạng lại xảy ra.
Những người tham gia giao thông mà đi ngược chiều đấy.
Thì tôi chứng kiến là để người ta đi đúng chiều.
Đi rất tốc độ rất cao.
Đường đường một chiều rộng.
Lúc vắng nên xảy ra tai nạn.
Va chạm liên tục.
Mọi hoạt động giao thông muốn được thông thoáng thuận lợi.
Khi và chỉ khi người dân tuân thủ.
Luật an toàn giao thông.
Không phải nói quá khi cho rằng.
Ít có nơi nào như Việt Nam.
Một bộ phận người điều khiển phương tiện xe máy.
Lại liều lĩnh phá bỏ hết quy tắc an toàn.
Phá bỏ luật lệ giao thông.
Cứ tiện là đi, cứ nhanh được là phóng.
Bất chấp đường cấm hay ngược chiều.
Cứ thế mà đánh cược số phận.
Để gián tiếp thúc đẩy hành vi đi ngược chiều.
Của các phương tiện.
Có nguyên nhân từ bất cập trên chính tuyến đường Nguyễn Trãi.
Dù được coi là giải pháp giải tỏa áp lực giao thông.
Và mật độ phương tiện.
Song việc tồn tại quá nhiều điểm mở quay đầu.
Đã khiến xung đột giao thông nghiêm trọng.
Nếu mà muốn giải quyết một cách triệt để vấn đề này.
Thì cần phải mở ra những tuyến đường mới.
Chia tải cho tuyến đường Nguyễn Trãi.
Cũng như là.
Cần một số cái cầu vượt.
Hoặc là hầm chui.
Cắt ngang tuyến đường Nguyễn Trãi.
Nhưng tất cả những biện pháp này đều đòi hỏi.
Cái nguồn vốn đầu tư cực kỳ lớn.
Và thời gian thi công cũng rất là dài.
Phải tốn có thể từ 3 đến 5 năm.
Chứ không thể giải quyết một sớm một chiều được.
Để ngăn chặn hành vi nguy hiểm đi ngược chiều.
Theo các chuyên gia giao thông.
Giải pháp hữu hiệu nhất.
Vẫn là cưỡng chế, xử phạt thật nghiêm.
Và việc xử phạt cần được thực hiện thường xuyên và liên tục.
Có như vậy.
Dần dần mới hình thành được ý thức.
Tuân thủ luật lệ giao thông cho người dân.
Ý thức của người dân không thể ngày một, ngày hai mà hình thành được.
Ngay cả Nhật Bản.
Là đất nước mà chúng ta.
Rất là kính nể về.
Cái mức độ nghiêm túc.
Cái quá trình tuyên truyền.
Cũng như là xử phạt.
Rất là bền bỉ và nghiêm túc.
Trong hàng chục năm trời.
Thì dần dần mới định hình được cái thói quen.
Và cái ý thức.
Nâng cao được ý thức tuân thủ pháp luật cho người dân.
Tôi nghĩ giải pháp duy nhất đó là.
Cưỡng chế và xử phạt một cách nghiêm khắc.
Liên tục, thường xuyên.
Có thể thấy, ngoài việc ý thức chấp hành kém.
Của người tham gia giao thông.
Thì trong suốt một thời gian dài.
Công tác tổ chức giao thông tại tuyến đường Nguyễn Trãi.
Vẫn chưa được quan tâm đúng mức.
Và tai nạn giao thông rất dễ xảy ra.
Khi mà hành vi như thế này vẫn tồn tại.
Các đoàn tàu khách các tuyến tp hcm.
Đi Phan Thiết, Nha Trang, Đà Nẵng.
Sẽ tiếp tục dừng khai thác thêm 20 ngày tới.
Do dịch Covid-19 tiếp tục diễn biến phức tạp.
Tại thành phố Hồ Chí Minh và một số tỉnh phía Nam.
Tạm dừng khai thác các tàu khách khu đoạn.
Tới ngày 15 tháng 7.
Với các đôi tàu.
Chặng tp Hcm đi Đà Nẵng.
Chặng tp hcm đi Nha Trang.
Và spt 1, spt 2.
chạy tp hcm đi Phan Thiết.
Hành khách có vé đi tàu các ngày.
Tàu tạm ngừng chạy liên hệ trả vé miễn phí.
Tại ga của đường sắt.
Trước đó, các đoàn tàu này đã tạm dừng khai thác.
từ đầu tháng năm và tháng sáu
Do dịch COVID-19 bùng phát lần thứ tư.
Tại nhiều tỉnh thành phía Bắc, Đà Nẵng.
Và hiện là thành phố Hồ Chí Minh.
Trên tuyến đường sắt Bắc Nam.
Chỉ còn khai thác thường lệ là hai đôi tàu.
Khách chặng Hà Nội đi thành phố Hồ Chí Minh.
Các đoàn tàu khách khác.
Được tạm dừng khai thác do dịch COVID-19.
Thưa quý vị, trong tình hình dịch bệnh COVID-19.
Có những diễn biến phức tạp tại thành phố Đà Nẵng.
Các hàng quán được yêu cầu đóng cửa.
Để phòng chống dịch.
Điều đó đã gây không ít khó khăn cho hoạt động kinh doanh.
Buôn bán và kinh tế của nhiều doanh nghiệp.
Thế nhưng để vượt qua những khó khăn đó.
Họ vẫn luôn sẵn sàng sẻ chia.
Để mang đến những bữa ăn miễn phí cho người lao động nghèo.
Giúp đỡ nhau vượt qua dịch bệnh này.
Dù đã đóng cửa suốt nhiều tháng nay.
Do tình hình dịch bệnh Covid-19.
Nhưng bếp ăn của nhà hàng Ngọc Nữ.
Vẫn luôn đỏ lửa.
Không còn là những món ăn phục vụ khách hàng.
Giờ đây, nó trở thành căn bếp.
Để nấu ra những suất cơm.
Đầy nghĩa tình.
Phát miễn phí cho người lao động nghèo.
Trải qua 5 đợt dịch.
Suốt 2 năm.
Đã ảnh hưởng rất lớn đến kinh tế.
Của người dân thành phố Đà Nẵng.
Chính vì vậy mà những bữa cơm này.
Là sự sẻ chia rất lớn.
Giúp họ vượt qua khó khăn.
Trong giai đoạn này.
Theo như đã biết là tình hình dịch Covid-19.
Đang rất là căng thẳng.
Nên là tình hình chung là mọi người toàn.
Toàn người dân đều rơi vào tình trạng khó khăn.
Thì bên nhà hàng Ngọc Nụ.
Quán chúng em hỗ trợ.
Nấu cơm từ thiện.
Xuất phát từ sự yêu thương.
Mong muốn cùng đồng hành.
Cùng mọi người dân gặp khó khăn.
Có một bữa cơm.
Tốt hơn, ngon hơn.
Hy vọng là mọi người.
Cùng cố gắng giúp đỡ.
Lẫn nhau để vượt qua đại dịch này.
Không chỉ bếp ăn vẫn luôn đỏ lửa.
Mà nhân viên phục vụ tại quán.
Tình nguyện ở lại.
Mỗi người một tay cùng góp sức.
Để mang đến những bữa cơm thơm ngon.
Chất lượng nhất.
Chỉ với mong muốn nhỏ bé.
Là cùng nhau lan tỏa.
Những điều tử tế.
Giữa mùa dịch bệnh.
Để không ai bị bỏ lại phía sau.
Thì em cũng là một người.
Đã trải qua các mùa dịch.
Tại Đà Nẵng.
Thì em cũng biết được những khó khăn.
Trong cái quá trình là phòng chống dịch.
Thì rất là thiếu thốn.
Về phần cơm vật chất.
Thì em cũng muốn tham gia vào quán mình.
Để góp một phần nào đó cho những người nghèo.
Hoặc có thể có một phần cơm nào đó.
Vào buổi trưa, buổi chiều.
Cho đỡ ấm lòng.
Nói chung là dịch thì không có làm gì ra tiền.
Mỗi ngày hơn 400 phần cơm miễn phí.
Vẫn đều đặn.
Được quán phát vào 11 giờ.
Từng suất ăn trao đi.
Là một phần nào đó bớt nỗi lo.
Về cơm áo gạo tiền.
Với những người lao động vất vả.
Cũng có việc luôn, ý ẩm. Hồi chưa Covid thì luôn mà ăn cũng có thì trừ.
Là cái lùm mà ế lắm, hòn húa rồi.
Có ý nghĩa với xã hội.
Rất cảm ơn.
Quán đỡ từ thiện cho những người lao động cực khổ.
Trong thời gian tới.
Không chỉ tổ chức phát cơm miễn phí tại quán.
Mà những bạn trẻ đầy nhiệt huyết này.
Con dự định sẽ lan tỏa yêu thương nhiều hơn.
Bằng cách phát cơm lưu động.
Tại nhiều địa điểm.
Bằng những việc làm nhỏ như thế.
Từng người dân thành phố.
Đã giúp nhau vượt qua đại dịch.
Câu chuyện ý nghĩa vừa rồi cũng đã kết thúc.
Chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
xin được kính chào tạm biệt và hẹn gặp
Hẹn gặp lại.